Đang vận chuyển thuốc lá lậu trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa phận xã An Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Huỳnh Nhật Trường Quân đã bị phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Sóc Trăng phối hợp với Công an huyện Châu Thành và các lực lượng chức năng bắt quả tang.
Vào khoảng 5 rưỡi sáng nay, lực lượng công an tiến hành dừng phương tiện ô tô 7 chỗ biển kiểm soát 75E00168 do Quân điều khiển.
Phát hiện bên trong xe ô tô có chứa 15.000 bao thuốc lá điếu nhập lậu gồm các nhãn hiệu Z, Hero và Scott.
Qua làm việc, đối tượng khai nhận vận chuyển số thuốc lá trên từ huyện Đức Huệ, tỉnh Long An xuống tỉnh Sóc Trăng để tiêu thụ.